Tiếp tục thông tin về vụ đánh nhau dẫn đến giết người xảy ra vào ngày 24 tháng 7 vừa qua tại quán karaoke Ánh Sao Đêm, khu phố Hòa Lân 1, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương. Và đến chiều qua ngày 25 tháng 7, đối tượng Nguyễn Ngọc Mùi, 25 tuổi, người trực tiếp dùng kéo đâm anh Đỗ Văn Hóa, 32 tuổi.
Ra đầu thú. Tại cơ quan công an, Mùi khai nhận vào gần 10 giờ ngày 24 tháng 7, Mùi, Hóa cùng với một nhóm bạn khoảng 10 người đã vào phòng 105 quán karaoke Ánh Sao Đêm hát karaoke.
Đến khoảng hơn 13 giờ cùng ngày, sau khi uống rượu say, giữa Mùi và anh Hóa đã xảy ra mâu thuẫn.
Anh Hóa dùng một vật sắc nhọn đâm vào bụng Mùi.
Bị đâm, Mùi đã cùng với các bạn của mình vây đánh anh Hóa.
Mùi chạy xuống phòng bếp của quán karaoke lấy một cái kéo rồi đâm anh Hóa nhiều nhát vào bụng.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Hóa đã tử vong tại bệnh viện.
Công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại trong vụ án.